Xin chào mừng quý vị đến với chuyên mục Bí mật phòng the.
Chương trình được phát sóng vào lúc 21h30 hàng ngày trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, nhiều cặp đôi ở các lứa tuổi khác nhau luôn có ham muốn và thực hiện chuyện ấy đều đặn tựa nhựa cơm ăn, nước uống hàng ngày.
Điều này có bất thường hay không, có ảnh hưởng gì đến sức khỏe lâu dài?
Vậy chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Thế nào được coi là quan hệ tình dục bình thường?
Có những giai đoạn trong cuộc sống khi bạn quan hệ tình dục thường xuyên hơn như trong thời kỳ đầu tiên của cuộc hẹn hò hoặc hôn nhân, được gọi là giai đoạn trăng mật.
Các cặp đôi quan hệ tình dục nhiều nhất là 3 đến 4 lần trên một ngày.
Điều này cũng xảy ra khi một cặp vợ chồng đang có kế hoạch sinh con và muốn tăng cơ hội thụ thai.
Nếu một người còn độc thân hoặc nếu vợ hoặc chồng của bạn tình của họ không ở bên cạnh.
Khi muốn quan hệ tình dục, họ có thể thỏa mãn nhu cầu tình dục của mình bằng cách thủ dâm.
Điều này cũng là bình thường.
Miễn là bạn và đối tác của bạn đều ham muốn tình dục và cảm thấy thích thú.
Thì việc quan hệ tình dục hàng ngày là hoàn toàn lành mạnh.
Chỉ khi những hành vi quá khích khiến bạn cảm thấy lo lắng.
Thì bạn mới nên cân nhắc đến gặp bác sĩ trị liệu.
Vì tình dục được biết đến là một biện pháp giảm căng thẳng đã được chứng minh giúp cải thiện tâm trạng.
Nên có thể thấy quan hệ tình dục hàng ngày là điều hoàn toàn bình thường.
Quan hệ tình dục có tốt không?
Tình dục không chỉ khiến một người sảng khoái mà còn tốt cho sức khỏe lâu dài.
Các bác sĩ khuyến cáo quan hệ tình dục thường xuyên không chỉ vì nòi giống mà còn vì một số lợi ích sức khỏe.
Những lợi ích sức khỏe này bao gồm: cải thiện ham muốn tình dục, cải thiện tâm trạng.
Tăng sự bôi trơn âm đạo, cải thiện kiểm soát bàng quang ở phụ nữ.
Cải thiện hệ thống miễn dịch, hỗ trợ giảm cân, hạ huyết áp, giảm nguy cơ đau tim.
Giảm nguy cơ ung thư tuyến tiền liệt, cải thiện giấc ngủ, trí nhớ tốt hơn.
Giảm mức độ đau, giảm stress, tăng cường sức khỏe miễn dịch.
Những ảnh hưởng sức khỏe khi quan hệ tình dục hàng ngày.
Ma sát quá mức từ tất cả các hành động cọ sát, đẩy, rung, hôn có thể khiến da bạn thô ráp và nứt nẻ.
Điều này không chỉ có thể gây ảnh hưởng đến tình dục hàng ngày của bạn.
Mà da nứt nẻ còn có thể tạo điều kiện cho vi khuẩn xâm nhập vào cơ thể, làm tăng nguy cơ nhiễm trùng.
Một số hành vi tình dục nhất định không đòi hỏi nhiều về cách chuẩn bị hoặc phục hồi.
Nhưng những hành vi khác, chẳng hạn như quan hệ tình dục qua đường hậu môn hoặc mạnh bạo có thể không an toàn.
Điều này có thể dẫn đến đau đớn và chấn thương.
Quan hệ tình dục, đặc biệt với hơn một bạn tình, rất có khả năng mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Mang thai ngoài ý muốn.
Do đó, điều quan trọng là phải áp dụng các biện pháp bảo vệ như sử dụng bao cao su và tránh thai.
Có nhất thiết phải quan hệ tình dục hàng ngày hay không?
Tình dục không chỉ đáp ứng nhu cầu về thể chất.
Mà còn thiết lập một kết nối tình cảm giữa vợ chồng trong mối quan hệ.
Yếu tố kết nối tình cảm quan trọng đối với phụ nữ hơn nam giới.
Tình dục thực sự mang lại nhiều lợi ích.
Nhưng điều đó không có nghĩa là phải một công việc hàng ngày và bắt buộc của cuộc sống.
Hạn chế số lần quan hệ trong một ngày hoặc trong tuần là hoàn toàn bình thường.
Điều này là do không phải lúc nào cả hai muốn quan hệ tình dục cùng một lúc hoặc thường xuyên.
Hơn nữa, sự tự nguyện của cả hai đối tác làm cho chuyện ấy trở nên hài lòng.
Và thú vị hơn. Ép buộc ai đó quan hệ tình dục được gọi là cưỡng bức tình dục.
Và không được khuyến khích.
Tình dục có thể không ổn khi một trong hai người không muốn quan hệ tình dục.
Do mệt mỏi hoặc ốm yếu.
Tình dục trở thành một can thiệp lớn trong cuộc sống và công việc.
Quan hệ tình dục quá nhiều khiến quên đi trách nhiệm gia đình hoặc tài chính.
Quan hệ tình dục quá nhiều gây viêm nhiễm hoặc kích ứng vùng kín.
Do đó, nên luôn thoải mái trao đổi với đối phương về nhu cầu hiện tại của mình.
Để hai người có thể giải quyết một vấn đề về việc có quan hệ tình dục hay không.
Rốt cuộc, tình dục không phải là một cách duy nhất để trải nghiệm sự gần gũi về thể xác.
Đôi khi, ngay cả nụ hôn và âu yếm cũng có thể bù đắp tình dục.